Tổng cục Thủy sản vừa phối hợp với Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam thả hàng triệu cá giống các loại xuống sông Hồng.
Đây là hoạt động thường xuyên nhằm tái tạo nguồn lợi thủy sản cho sông Hồng nhân ngày môi trường thế giới.
Từ nhiều năm nay, Ngày Môi trường Thế giới hàng năm, hai đơn vị trên đều tổ chức các hoạt động thả cá, tôm và nhiều thủy sản các loại ở các vùng miền trong cả nước.
Việc thả các loài thủy sinh thường niên đã góp một phần không nhỏ trong việc phục hồi tái tạo nguồn lợi thủy sản trên phạm vi cả nước.
Đến nay, có 42 trên 63 tỉnh, thành phố đã ký kết triển khai các hoạt động phối hợp tại địa phương.
Từ những hành động thiết thực nhân ngày môi trường thế giới như thế này đã góp phần tăng lượng giống các loài thủy sinh phù hợp với môi trường sống tự nhiên, ngăn chặn tình trạng các loài thủy sinh ngoại lai xâm hại.